Cho nên nó còn cần phải có cái sự thỏa thuận của 11 nước thành viên TPP đó, tìm kiếm một cái kịch bản.
Và như vậy thì chúng ta còn phải chờ cái kết quả.
Bởi vì cái điều này nó không chỉ liên quan đến cái nguyên tắc 6 nước trước 2018 cũng như là chiếm nợ 85% GDP.
Mà còn liên quan đến cái thỏa thuận lại cái kịch bản nào để 11 nước có thể cùng đồng thuận.
Thế nhưng mà cá nhân tôi thì tôi cho rằng là có hai điểm rất quan trọng.
Cái thứ nhất là tinh thần chung là 11 nước vẫn hết sức là nỗ lực để thúc đẩy cái việc hiện thực hóa cái hiệp định này.
Và không chỉ cái nỗ lực bằng cái cam kết chung chung.
Mà đã bắt đầu đi vào xem xét những tình huống, những cái kịch bản cụ thể để có thể có cái thỏa thuận chung.
Và như vậy đây là một cái bước tiến có thể nói là chúng ta rất là kỳ vọng.
Tạo ra một cái tinh thần ít nhiều có thể nói là lạc quan hơn về cái câu chuyện hiện thực hóa cái hiệp định TPP.
Nếu trong trường hợp TPP không được phê chuẩn thì Việt Nam sẽ bị ảnh hưởng như thế nào?
Có thể nói là sau khi Mỹ rút khỏi cái hiệp định này.
Một cách chính thức thì ít nhiều nó cũng đã tác động đến cái kinh tế Việt Nam.
Cái mà chúng ta thấy rõ nhất tức là trong 3-4 năm vừa rồi thì hàng tỷ đô la đã đầu tư đặc biệt vào những lĩnh vực như là dệt may, da giày, nhiều lĩnh vực khác.
Mà người ta kỳ vọng là nếu TPP được hiện thực hóa thì họ sẽ lấy được cái lợi thế của TPP hàng tỷ đô la.
Nếu như cái TPP.

Cái lợi ích mà họ kỳ vọng để họ đặt đồng tiền, đặt đầu tư nó sẽ khác.
Và như vậy nó cũng có một cái phí tổn nhất định với họ.
Mặc dù là cái cơ hội mở ra của các cái FTA khác mà Việt Nam ký kết, những cái thị trường khác cũng vẫn là to lớn.
Và ngay đối với thị trường Hoa Kỳ thì nếu có TPP thì cái lợi ích lớn hơn.
chứ ngay hiện nay với wto thì hoa kỳ vẫn là thị trường xuất khẩu nhất
với wto thì hoa kỳ vẫn là thị trường xuất khẩu lớn nhất của việt nam
Nhưng dù sao cũng có một cái phí tổn nhất định.
Cái phí tổn thứ hai mà chúng ta quan sát thấy tức là rất nhiều nhà đầu tư định đầu tư vào để lấy được cái lợi thế mà TPP mang lại.
Thì bây giờ ít nhiều họ cũng có thể do dự, đắn đo, tính toán lại.
Và cái ấy cũng ít nhiều ảnh hưởng đến cái luồng đầu tư, nhất là đầu tư trực tiếp nước ngoài vào Việt Nam.
Nhưng có lẽ cái mà chúng tôi.
Lo ngại nhất ấy, là Việt Nam vào cái thời điểm rất là cần nỗ lực cải cách mà có tính bước ngoặt cho phát triển.
Và TPP cùng với nhiều hiệp định thương mại tự do khác ấy, thì được nhìn nhận như là cái chất xúc tác để mà thúc đẩy cải cách.
Thế bây giờ không còn nữa, thì liệu là cái chất lửa cải cách ấy chúng ta có đủ sức tự chúng ta duy trì không?
Thế và tôi rất hy vọng là dù có hay không TPP.
Thì Việt Nam cũng.
Đã nhận ra được cái thời điểm quan trọng cho cải cách phát triển.
Sẽ tiếp tục nỗ lực cải cách hoàn thiện mình.
Bởi vì đây chính là những vấn đề nội tại của Việt Nam.
TPP 11 thì để ngỏ khả năng là sẽ tiếp nhận thêm các thành viên nếu mà các nước này đáp ứng được những tiêu chuẩn cao của hiệp định.
Vậy thì theo ông, những nước nào đang nhắm tới TPP và nếu họ tham gia thì TPP sẽ ra sao?
Ngay sau khi TPP được.
ngay sau khi tpp được mười hai nước ký kết
Thì có thể nói có một cái tác động lan tỏa rất là lớn.
Đối với rất nhiều nước ở khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Thì cho đến nay, và nếu tính ra thời điểm ấy,
Thì số lượng nước mà người ta hay nói đến có thể tham gia TPP cũng không ít.
Ví dụ như là Thái Lan, Indonesia, Philippines và cả Hàn Quốc.
Đó là cái quốc gia mà đã có cái hiệp.
Định thương mại tự do song phương giữa Hàn Quốc và Hoa Kỳ.
Thế và cũng nhiều người nói đến cái khả năng về việc là Trung Quốc có thể tham gia TPP.
Bây giờ thì TPP có ít nhiều trục trặc, có khó khăn hơn. Đó.
Thế nhưng mà trong bất cứ tình huống nào ấy, thì tôi nghĩ rằng cái hiệp định TPP này.
Vẫn có giá trị. Tối thiểu thì ở trên hai khía cạnh.
Thứ nhất, đây là một cái hình mẫu dù chưa hoàn hảo.
Cho bất kỳ một cái hiệp định về thương mại nào hiện nay và trong tương lai.
Cần phải xem nó như là một cái khung khổ để tham khảo rất có giá trị.
những vấn đề mới
TPP là một hiệp định chất lượng cao.
Và đặc biệt nó có rất nhiều những cái cam kết liên quan đến những điều tiết chính sách sau đường biên giới.
Như là sở hữu trí tuệ, cạnh tranh, doanh nghiệp nhà nước, mua sắm chính phủ.

TPP có thể được xem như là một cái hình mẫu.
Để mà các nước soi vào đấy để mà tiến hành cái công cuộc cải cách của mình.
Thì ngay cả TPP mà không có hiệu lực thì nó ít nhất vẫn còn có hai ý nghĩa ấy.
Cái điểm thứ hai nữa ấy, TPP là một cái bước tiến quan trọng trên con đường của cái khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Mà người ta đang nói rất nhiều.
Người ta gọi là FTAAP.
Thế thì cùng với những cái hiệp định thương mại tự do khác, ví dụ như là RCEP.
Đây cũng là hiệp định cực.
Lớn đang đàm phán.
Cùng với nó thì TPP nó như là cái bước để mà đi đến một cái hiệp định thương mại tự do cho cả khu vực.
Với ý nghĩa đó và với cái tác động lớn của TPP thì nếu mà có nhiều nước tham gia.
Thì cả về mặt ý nghĩa kinh tế, cả về mặt tạo ra một cái cấu trúc mới về thương mại, đầu tư, dịch vụ khu vực.
Thì đều có một cái ý nghĩa là tích cực.
Nhiều chuyên gia cho rằng hiệp định hiện tại thì đang cân bằng khá tốt quan điểm và lợi ích của các bên.
Nên không cần phải đàm phán lại toàn bộ hiệp định mà chỉ cần điều chỉnh quy định về cách thức để đưa TPP vào thực thi.
Quan điểm của ông thế nào?
Có lẽ cái quan trọng nhất là cái kịch bản, và gắn với đó là cái kịch bản là chúng ta dựa vào cái TPP đã ký kết.
Hay là một cái TPP được điều chỉnh.
Có những cái nhân tố, có những điều khoản, thậm chí là có chương phải đàm phán lại chẳng hạn.
Cái thứ hai tức là liên quan nội dung cụ thể thì tôi không cho cái việc quy trình là cái quan trọng nhất.
Cái lý do là nếu 11 nước đều có nỗ lực để hiện thực hóa TPP và tìm được kịch bản với cái nội dung phù hợp.
Thì cái điều khoản liên quan đến.
Cái việc số nước phải phê chuẩn trước một giai đoạn, rồi thì cái số nước phê chuẩn và làm cho TPP có hiệu lực.
Phải chiếm một cái tỷ trọng nào đó trong GDP.
Tại vì Mỹ rút ra thì cái tỷ trọng ấy có thể không đáp ứng.
Thì cái việc phải chỉnh sửa cái điều ấy thì không phải là cái điều khó khăn nhất và quan trọng nhất.
Và vấn đề là chúng ta có cùng đồng thuận là phải hiện thực hóa.
Chúng ta có tìm được một cái kịch bản với những cái nội dung giữ nguyên hay điều chỉnh.
Xin được cảm ơn những phân tích và chia sẻ của ông.
Sau hội nghị tại Hà Nội thì đại diện các nước còn lại trong TPP dự kiến sẽ nhóm họp tại Nhật Bản vào tháng 7 năm 2017.
Để xem xét các phương án hướng tới phê chuẩn và thực thi hiệp định này.
Các nước đặt mục tiêu hoàn tất quá trình xem xét và thống nhất phương án cuối cùng.
Trước khi nhóm họp trở lại vào giữa tháng 11 năm 2017 bên lề hội nghị cấp cao APEC tại Việt Nam.
Và chúng ta sẽ chờ đợi kết quả của những cuộc nhóm họp sắp tới để có câu trả lời rõ hơn về.
Một lần nữa cảm ơn tiến sĩ Võ Trí Thành đã tham gia chương trình ngày hôm nay.
Xin chào và hẹn gặp lại.